Theo Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lâm Đồng, vì lượng mưa giảm đáng kể.
Nước lũ cũng đã rút tại hầu hết địa phương trong toàn tỉnh, nên hiện toàn tỉnh Lâm Đồng chỉ còn khoảng 29 căn nhà và một số đoạn đường bị ngập.
Ghi nhận tại huyện Đạ Tẻ, hiện còn 26 căn nhà bị ngập, huyện Cát Tiên còn khoảng 1 km đường bị ngập.
Hiện các hộ đã trở về nơi ở để khắc phục thiệt hại.
Tại các địa phương khác trong toàn tỉnh không còn điểm ngập và đang tập trung xử lý môi trường.
Cải tạo các giếng nước bị ngập để bảo đảm nước cho các hộ nơi đây.
Thống kê ban đầu đến chiều mùng 10 tháng 8, trên địa bàn Lâm Đồng có một người chết, 4 người bị thương.
Gần 2.500 căn nhà bị ngập, hơn 2.500 hecta cây trồng bị ngập, 2,3 hecta nhà kính bị thiệt hại.
Gần 57 hectare nuôi trồng thủy sản bị ảnh hưởng, hơn 310 tấn cá tầm bị cuốn trôi.
Khoảng 38 vị trí đường bị chia cắt, 7 cầu.
Cống bị cuốn trôi.